Còn tại Bình Định, từ đầu năm 2020 đến nay thì đã xảy ra hai vụ án mạng vì mâu thuẫn tình cảm giữa những người sống chung như vợ chồng.
Khi tình cảm sứt mẻ vì ghen tuông mù quáng mà trong phút chốc đối tượng đã nhẫn tâm giết người.
Cuối tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Đức Tuấn, sinh năm 1969.
chú phường Đống Đa, tp Quy Nhơn, bản án tù trung thân về tội giết người.
Trần Đức Tuấn và nạn nhân Nguyễn Thị Hồng Hạnh sinh năm 1979, trú thành phố Quy Nhơn, quan hệ tình cảm với nhau đã hơn 7 năm nhưng không đăng ký kết hôn.
Vào khuya ngày 7 tháng 3 năm 2020, tại phòng trọ của Tuấn ở phường Hô Mây, thành phố Quy Nhơn, đối tượng này đã dùng dao đâm nạn nhân liên tiếp 35 nhát dẫn đến tử vong.
trần đức tuấn và nạn nhân nguyễn thị hồng hạnh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi trú thành phố quy nhơn quan hệ tình cảm với nhau đã hơn bảy năm nhưng không đăng ký kết hôn
trần đức tuấn và nạn nhân nguyễn thị hồng hạnh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi trú thành phố quy nhơn quan hệ tình cảm với nhau đã hơn bảy năm nhưng không đăng ký kết hôn